Tại Hà Nội, Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đã tổ chức họp báo thông tin về hội nghị đầu mối giới lần thứ tư của tổ chức Kế hoạch Colombo sẽ diễn ra từ ngày 3 đến ngày 5 tháng 12 tại Hà Nội.
Hội nghị đầu mối giới là diễn đàn để các đầu mối giới thảo luận về các vấn đề cấp bách trên toàn cầu và khu vực.
Ảnh hưởng đến các nhóm dễ bị tổn thương là phụ nữ và trẻ em.
Theo đó, tính bền vững và huy động nguồn lực sẽ được đưa vào chương trình hội nghị nhằm bảo đảm tính lâu dài của các hệ thống và tổ chức viện trợ đã được thiết lập.
Đáng chú ý, tổ chức kế hoạch Colombo sẽ thực hiện chương trình hành động dài hơi trong 5 năm về giới đối với các nước thành viên, trong đó có Việt Nam.
Đối tượng đầu tiên được ưu tiên hướng tới đó chính là phụ nữ vùng đồng bào dân tộc thiểu số, vùng miền núi khó khăn.
Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam sẽ là đầu mối để đưa các dự án phát triển kinh tế, an sinh xã hội trong chương trình hành động của tổ chức Colombo đến với các đối tượng yếu thế này.